Nhưng mà bây giờ thực tế cho thấy rằng là nó xâm lấn sông Sài Gòn là dứt khoát không chấp nhận được.
Được biết, sự vụ lấn chiếm trái phép tuyến sông Sài Gòn này vừa làm ảnh hưởng đến điều tiết thoát nước cho công tác chống ngập.
Vừa cản trở tiến độ thi công của dự án ngăn triều.
Xử lý nghiêm vi phạm là điều chắc chắn phải thực hiện để tránh tạo tiền lệ xấu, không để sông Sài Gòn bị lấn chiếm vô tội vạ.
Giải quyết rốt ráo vướng mắc mặt bằng, đẩy nhanh tiến độ công trình 10.000 tỷ, đồng bộ hóa hệ thống kênh mương thoát nước trong nội thành.
Đây là giải pháp được nhiều chuyên gia đồng tình có thể giải quyết được bài toán chống ngập.
Mới đây, Sở Xây dựng thành phố cho biết, thành phố Hồ Chí Minh cũng đã tìm ra cơ sở để triển khai hiệu quả chủ trương xã hội hóa các công trình liên quan chống ngập.
Đó là Phân viện Kinh tế Xây dựng miền Nam thuộc Bộ Xây dựng phối hợp với Sở Xây dựng hoàn thành phương án giá dịch vụ chống ngập trên địa bàn tp Hcm theo mét vuông.
Nếu được áp dụng sớm, phương án giá này sẽ tạo điều kiện thu hút nguồn lực xã hội hóa trong việc thực hiện chống ngập thời gian tới.
Giải quyết dứt điểm tình trạng tiêu thoát nước tại khu vực nội thành khó có thể hoàn tất trong một sớm một chiều.
Chưa đề cập đến vai trò của công tác quy hoạch của cơ quan quản lý chống ngập.
Dù sự đầu tư hạ tầng có quy mô, bề thế và tốt đến đâu cũng sẽ không phát huy hiệu quả nếu như người dân còn duy trì hành vi xả rác bừa bãi ra môi trường.
Và gây ách tắc dòng chảy.
Một điều tưởng chừng nhỏ nhưng kéo dài gây ra hậu quả nặng nề như thực tế đã xảy ra. Các cái hành vi vứt rác.
giải quyết dứt điểm tình trạng hóa trong việc thực hiện chống ngập thời gian tới
Chống ngập, một nhiệm vụ cần sự đồng lòng quyết tâm từ các cấp chính quyền đến mỗi người dân.
Mỗi người, thông qua hành động nhỏ, hãy không xả rác bừa bãi ra môi trường, cũng đã chung tay cùng thành phố chống ngập hiệu quả.
Tôi cũng mong muốn là người dân thành phố của mình sống phải có ý thức một chút về cái môi trường.
Thật sự bây giờ thì lúc tôi đang làm vậy mà có người dân người ta thiếu ý thức, người ta cầm bịch rác đã thải trước mặt mình.
Mình thấy cái đó là người dân mình còn quá.
Quá kém về cái mặt ý thức.
Thì nói chung nó phải mỗi người dân phải ý thức chút xíu, chúng tôi rất khỏe.
Đến đây, chúng tôi xin khép lại chương trình Thành phố Hồ Chí Minh hôm nay tuần này.
Một lần nữa cảm ơn sự quan tâm, theo dõi của quý vị.
Mọi thư từ liên lạc, quý vị vui lòng liên lạc qua hộp thư tbhcmhomnay.tv.
gmail com.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong các lần phát sóng tiếp theo.